đồng thời khuyến cáo người sử dụng liên hệ đến các cơ quan y tế để được hướng dẫn trợ giúp kịp thời
khi mà có nguy cơ thì người dùng ứng dụng bluezone được ứng dụng cảnh báo lên trên màn hình là
bạn có nguy cơ bị lây hiểm từ một người nhiễm bệnh

mỗi một ca nhiễm diễn ra thì như hiện nay chúng ta có khi có những lúc cách ly một người
có lúc cách ly cả chục nghìn người nó sẽ tạo ra một tâm lý rất là hoang mang
Dụng ứng dụng này để cùng chung tay bảo vệ cộng đồng. Những chiếc điện thoại thông minh có cài đặt ứng dụng Bluezone trong phạm vi 2 mét có thể tự động.

vì như vậy có khi chúng ta chỉ cần cách ly f một

Với ứng dụng Bluezone, các thiết bị thông minh dùng hệ điều hành khác nhau vẫn có thể giao tiếp được với nhau.
Bluezone được xây dựng trên nền tảng mã nguồn mở để bảo đảm tính minh bạch và đóng góp cho cộng đồng trong việc chống dịch.
Đây cũng là một bước thay đổi đột phá trong tư duy làm ứng dụng phục vụ cộng đồng.
Các ứng dụng Việt Nam là hết sức tôn trọng cái quyền riêng tư và dữ liệu của người dùng.
Tất cả những cái dữ liệu, những cái ứng dụng từ những cái app mà.
Chính thức mà do ban chỉ đạo bảo trợ.
Thì nếu có thu thập dữ liệu người dùng thì dữ liệu người dùng là được bảo vệ bởi cơ quan chức năng có thẩm quyền của Việt Nam của chúng ta.
Và người dùng hoàn toàn có thể yên tâm vào điều đó.
Và cái thứ hai là chúng ta phải kết hợp nhiều cái phương pháp tiếp cận khác nhau.
Và với cái ứng dụng Bluezone ra mắt hôm nay thì dữ liệu là được lưu ở máy của người dùng.
Và chỉ khi nào mà người dùng mà trở thành một ca dương tính, tức là trở thành F0.
Thì mới có trách nhiệm là chia sẻ cái thông tin đấy với cơ quan chức năng.
Theo ước tính, để giải pháp này phát huy hiệu quả trong việc cảnh báo sớm người nghi nhiễm COVID-19.
Sẽ cần khoảng 30 triệu người Việt Nam cài đặt ứng dụng Bluezone.
Mỗi người chỉ cần cài đặt Bluezone cho ba người khác.
Thì trong khoảng 3 tuần, toàn bộ smartphone tại Việt Nam sẽ đều sử dụng ứng dụng này.
Khi đó tất cả cộng đồng sẽ cùng được bảo vệ.
Thưa quý vị và các bạn, chuyển đổi số quốc gia là mục tiêu hàng đầu để phát triển kinh tế số.
Xây dựng một xã hội số cho người Việt.
Covid-19 đã làm thay đổi hoàn toàn cách tiếp cận các dịch.
Vụ trực tuyến của người dân.
Có thể nói, đại dịch như một cú hích đẩy nhanh quá trình chuyển đổi số của Việt Nam.
Thiết lập lại cách thức vận hành của nhiều doanh nghiệp.
Cập nhật những xu hướng thông tin mới.
Giờ đây không chỉ là việc mà nhiều người làm vào thời gian rảnh rỗi.
Nó đã và đang trở thành một kỹ năng thiết yếu đối với mỗi cá nhân trong kỷ nguyên thông tin.
Thời gian của mỗi người lại chỉ có hạn.
Bởi vậy, những ứng dụng trợ lý thông tin đã ra đời.
Để giúp mọi người tiếp cận thông tin một cách nhanh chóng hơn.
Và bắt kịp xu hướng một cách dễ dàng hơn.
Và đây cũng chính là giải pháp mà một công ty start-up trong lĩnh vực tin tức tại Hà Nội vừa ra mắt.
Sản phẩm trợ lý thông tin VN Alert.
Được tạo ra từ quá trình sáng tạo lại các phương thức sản xuất và tiếp cận thông tin truyền thống.
Sản phẩm này thú vị ở chỗ.
Nó không chỉ có thể phát hiện nhanh chóng xu hướng thông tin trên báo chí.
Mà còn có thể dùng trí tuệ nhân tạo để xác định đâu là thông tin tích cực, đâu là thông tin tiêu cực.
Và gửi cảnh báo qua nhiều kênh thông tin như email, Zalo, Viber.
Ngay khi thông tin mà người dùng quan tâm xuất hiện.
Giúp người dùng giám sát hoạt động hiệu quả và tiết kiệm thời gian.
Với cái vấn đề theo dõi thông tin.
Chúng tôi cung cấp tính năng xem xu hướng tin tức trong 6 tiếng qua, 12 tiếng qua.
Và thứ hai là tìm kiếm chính xác những cái nội dung mà người dùng muốn tìm kiếm.
Cái chức năng thứ hai và cũng là chức năng chính của sản phẩm.
Là cảnh báo về những thông tin mà người dùng quan tâm.
Khi sử dụng ứng dụng này thì người dùng có thể thiết lập các cái từ khóa mà họ muốn quan tâm.
Tần suất muốn nhận thông báo, cái tính chất thông tin tích cực, tiêu cực mà họ muốn nhận được.
Và khi mà xuất hiện thông tin mới liên quan đến chủ đề mà người dùng quan tâm.
Thì ứng dụng sẽ gửi một cái thông báo cảnh báo qua cái kênh mà người dùng mong muốn nhận.
Và điểm đặc biệt của ứng dụng này là chúng tôi có sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Vào cái việc phân tích, chọn lọc thông tin.
VN Alert thu thập dữ liệu theo từ, cụm từ trong tiêu đề, sapo và nội dung bài viết.
Đồng thời dễ dàng giám sát thông tin từ hơn 100 triệu nguồn tin mỗi ngày.
Trên báo chí chính thống cấp trung ương, địa phương, các trang thông tin và mạng xã hội.
Với việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo, VN Alert có thể lọc ra các từ khóa, cụm từ khóa.
Chỉ liên quan đến chủ đề mà người dùng quan tâm.
Nhờ cảnh báo tức thời và tự động, người dùng dễ dàng giám sát.
Và phân tích thông tin một cách hiệu quả, đúng mục đích mà không bị spam thông báo.
Đối với những cái bài tin trùng lặp này hay có cái nội dung gần giống nhau.
Thì cái trí tuệ nhân tạo đấy nó sẽ được học tập và học hỏi cái phần đấy.
Để có thể lọc ra những cái thông tin nó trùng lặp nhau và chỉ đưa lại cái cảnh báo, một cảnh báo cho bạn thôi.
Ngoài ra thì cái công cụ của chúng tôi cũng có cái hệ thống gọi chỉnh sửa.
Nghĩa là dạy cái công cụ trí tuệ nhân tạo này theo cái mục đích.
Nghĩa là nếu như mà khi mà bạn đọc và bạn cảm thấy là cái thông tin này nó chưa đúng với cái tính chất mà bạn mong muốn nhận được.
Thì bạn hoàn toàn có thể đào tạo lại cái trí tuệ nhân tạo đấy để.
Để trí tuệ nhân tạo có thể học được theo đúng cái nhu cầu của bạn.
Và cá nhân hóa theo cái mong muốn của bạn.
Với cái công nghệ cá nhân hóa trí tuệ nhân tạo này.
Thì chúng tôi mong muốn là qua một thời gian người dùng sử dụng ứng dụng.
Thì ứng dụng sẽ học được về cái nhu cầu của người dùng.
Về cách đánh giá nhìn nhận của người dùng.
Và cộng thêm với những cái phản hồi của người dùng đối với cả ứng dụng.
Thì chúng tôi sẽ tạo ra một cái bộ phân loại riêng dành cho mỗi cá nhân.
Và bộ phân loại này thì nó sẽ giúp cho cá nhân tiếp cận thông tin nhanh hơn.
Hiện ứng dụng VN Alert đã có mặt trên các kho ứng dụng của iOS và Google Play.
Mỗi người sử dụng mới sẽ được tặng một khoảng thời gian sử dụng miễn phí.
Trong thời gian tới, ứng dụng tiếp tục được cải thiện công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Đặc biệt là công nghệ cá nhân hóa trí tuệ nhân tạo theo nhu cầu của từng người dùng.
Mở rộng các nguồn nội dung để phục vụ tốt hơn nữa nhu cầu của người dùng.
Chương trình Chuyển động số của chúng tôi xin được dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp quý vị gửi về địa chỉ email chuyển động số thnda@gmail.com.
Xin cảm ơn sự theo dõi của quý vị và hẹn gặp lại vào những chương trình tiếp theo.